Chuyển sang những tin tức quốc tế, số người thiệt mạng trong thảm họa động đất kinh hoàng xảy ra vào sáng sớm ngày 6 tháng 2 tại miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ và miền Bắc Syria vẫn đang tăng lên từng giờ.
Tính đến thời điểm này thì số nạn nhân thiệt mạng đã lên tới hơn 9.600 người, trong đó thì tại Thổ Nhĩ Kỳ là gần 7.000 người.
Cũng theo các quan chức của hai quốc gia, số người bị thương hiện được xác định là hơn 40.000 người.
Những con số này dự kiến sẽ còn tăng lên do nhiều nạn nhân vẫn đang mắc kẹt trong các đống đổ nát.
Trong khi cơ sở hạ tầng bị hư hại trên diện rộng do động đất đang cản trở các nỗ lực viện trợ của các cơ quan.
Đây được xem là trận động đất mạnh nhất trong gần một thế kỷ ở khu vực này.
Các chuyên gia địa chất nhận định năng lượng giải phóng ra từ trận động đất ở khu vực biên giới giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Tương đương với 32 quả bom nguyên tử đã thả xuống thành phố Hiroshima của Nhật Bản cách đây gần 80 năm.
Thiệt hại về kinh tế ước tính trong thảm họa là tương đương 1% tổng sản phẩm quốc nội của Thổ Nhĩ Kỳ.
Thổ Nhĩ Kỳ đã chính thức đề nghị tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO và các đồng minh hỗ trợ khắc phục hậu quả sau thảm họa.